Trong khi Việt Nam đã thành công trong kiểm soát dịch bệnh COVID-19, thì tại nhiều quốc gia, dịch bệnh này vẫn đang diễn biến phức tạp.
Hiện có nhiều công dân Việt Nam ở nước ngoài đang có nhu cầu được trở về nước, nhưng các tuyến hàng không thương mại vẫn đang bị đình trệ.
Nằm trong nỗ lực bảo hộ công dân, những ngày gần đây, Bộ Ngoại giao tiếp tục phối hợp thực hiện một số chuyến bay đặc biệt đưa công dân Việt Nam về nước.
Đây là một trong nhiều nỗ lực của ngành ngoại giao trong việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, hơn 340 hành khách là công dân Việt Nam từ Moscow, Nga đã được đưa về nước an toàn trên chuyến bay VN62 của Vietnam Airlines đáp xuống sân bay Vân Đồn.
Và cũng trong ngày hôm nay, chuyến bay từ Canada cũng đã đưa hàng trăm công dân Việt Nam trở về quê hương.
Đây là hai trong nhiều chuyến bay được tổ chức thực hiện, nằm trong nỗ lực bảo hộ công dân do Bộ Ngoại giao chủ trì cũng như phối hợp thực hiện.
Chính phủ mới có một cái chủ trương là trước mắt thì là.
Chúng ta đưa những cái máy bay thương mại nhưng mà riêng lẻ tổ chức cái chuyến đến những cái nơi mà có đông những cái người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và cần thiết.
Thế còn lại thì chúng ta vẫn tiếp tục là cũng khuyến cáo rồi động viên bà con ta là cũng yên tâm ở lại.
Từ khi dịch bùng phát, Đại sứ quán, cơ quan đại diện Bộ Ngoại giao ở nước ngoài đã thực hiện tốt công tác bảo hộ, bảo lãnh, bảo vệ kiều bào ở nước ngoài, đón và đưa công dân trở về nước an toàn.
Khi dịch bệnh diễn biến phức tạp, các tuyến hàng không ngừng hoạt động, Bộ Ngoại giao tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng, cùng với các bộ ngành tổ chức nhiều chuyến bay kết hợp chở người nước ngoài, đồng thời trao tặng vật tư y tế nhằm hỗ trợ nhiều quốc gia trên thế giới trong phòng chống đại dịch.
Trên cái tinh thần là chúng ta có khó khăn, tuy nhiên chúng ta cần các nước hỗ trợ ở cái điểm gì, còn chúng ta mạnh ở chỗ nào và chúng ta có điều kiện thì chúng ta lại hỗ trợ các nước ở cái điểm đó.
Lúc như thế này là lúc giúp đỡ lẫn nhau. Ai có điều kiện gì thì giúp nhau cái đó. Chúng ta vừa nhận hỗ trợ nhưng đồng thời chúng ta cũng hỗ trợ tất cả các nước trong cái điều kiện mà chúng ta có thể.
Trong thời gian tới, Bộ Ngoại giao cho biết sẽ tích cực thực hiện chỉ đạo của Chính phủ để kiểm soát tình hình, phòng chống dịch bệnh lây lan, đồng thời sẽ tiếp tục nỗ lực bảo đảm an toàn cho người dân Việt Nam ở nước ngoài cũng như công dân nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.